Ngày 1 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức chiêu đãi trọng thể nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng.
Dự buổi lễ có nhiều quan chức Thượng viện, Quốc hội, Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đại diện các cơ quan ngoại giao cùng nhiều bà con Việt kiều đang kinh doanh sinh sống tại đây.
Tại buổi lễ, phát biểu chúc mừng Quốc khánh Việt Nam, thay mặt Chính phủ và nhân dân Campuchia.
Bộ trưởng cao cấp, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Prak Sokhon.
Gửi lời chúc tốt đẹp tới các nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh mối quan hệ lịch sử lâu đời giữa Việt Nam và Campuchia dựa trên tình hữu nghị.
Và sự tôn trọng lẫn nhau đã tạo nền tảng vững chắc cho sự hợp tác song phương gần gũi hiện nay giữa hai nước.
Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Thạch Dư bày tỏ vui mừng trước sự phát triển nhanh chóng của mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia thời gian qua, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Đại sứ Thạch Dư bày tỏ cảm ơn cộng đồng quốc tế.
Trong đó có Campuchia, đã dành sự giúp đỡ to lớn và hiệu quả về tinh thần cũng như vật chất cho Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc và trong công cuộc xây dựng đất nước hiện nay.